Thuộc 30 trên 30 quận huyện thị xã. Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày: Hà Đông 521, Gia Lâm 492, Ba Đình 481, Sóc Sơn 441, Hoàng Mai 300.
Cộng dồn số mắc tại Hà Nội trong đợt dịch 4 từ 29 tháng 4 năm 2021 đến nay 1.496.781 ca.
Theo báo cáo từ Sở Y tế, cập nhật đến ngày 2 tháng 4, Hà Nội có gần 183.400 ca nhiễm COVID-19 theo dõi điều trị tại nhà, giảm gần 5.000 ca.
So với ngày trước đó. 156 bệnh nhân điều trị tại khu cách ly, 1.100 bệnh nhân đang điều trị tại bệnh viện, chiếm 0,59% tổng ca đang theo dõi điều trị.
Bên cạnh đó, Hà Nội báo cáo có thêm 2 ca COVID-19 tử vong. Tổng số người tử vong do COVID-19 từ 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, 1.326 người.
Về tiêm vaccine COVID-19, đến nay khoảng 90% người từ 18 tuổi trở lên đã được tiêm mũi 3 nhắc lại.
Chúng tôi xin chuyển sang các.
Tin tức trong nước đáng chú ý.
Thưa quý vị, trong bối cảnh Covid-19 đã hạ nhiệt tại Việt Nam, Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết tính đến nay,
Sáu hai địa phương trên cả nước đã dạy học trực tiếp ở hầu hết các cơ sở giáo dục.
Chỉ còn duy nhất Hà Nội là chưa cho trẻ mầm non và tiểu học đến trường học trực tiếp.
Hiện nhiều trường tiểu học và trung học cơ sở tại Hà Nội cho biết được Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội yêu cầu khẩn trương tổ chức lấy ý kiến phụ huynh về việc cho trẻ quay lại trường học trực tiếp.
Thời gian lấy ý kiến phụ huynh từ ngày 2 đến ngày 3 tháng 4.
Kết quả ban đầu cho thấy có đến 2 phần 3 số phụ huynh đồng ý cho con được đi học trực tiếp tại trường.
Có trường phụ huynh đồng ý lên tới gần 95%.
Con số đồng thuận của phụ huynh là minh chứng cho việc phụ huynh có con trong độ tuổi này thường mong mỏi trong một ngày gần nhất.
Con em họ được đến trường học trực tiếp khi chỉ còn chưa đầy 2 tháng nữa kết thúc năm học.
Trên một số diễn đàn của cha mẹ học sinh, hầu hết các phụ huynh học sinh mong muốn Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Sớm có quyết định cho học sinh đi học trở lại, kể cả đối với khối lớp mầm non.
Vậy ngành giáo dục thủ đô còn chần chờ gì nữa khi lễ hội, phố đi bộ, khu vui chơi, hàng quán, hàng không đón khách quốc tế đã mở mà cổng trường học vẫn cửa đóng then cài?
Mới đây, Phó Chủ tịch UBND tp Hà Nội Chử Xuân Dũng vừa ký ban hành kế hoạch khắc phục hạn chế, khuyết điểm trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Đáng chú ý liên quan vấn đề giáo dục, lãnh đạo UBND tp Hà Nội yêu cầu tiếp tục triển khai các biện pháp đảm bảo công tác phòng chống dịch tại cơ sở giáo dục đào tạo khi học sinh sinh viên học trực tiếp.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội nêu rõ, căn cứ tình hình dịch bệnh để tổ chức hình thức dạy học cho phù hợp, không để học sinh sinh viên học trực tuyến kéo dài, thường xuyên kiểm tra, đánh giá, hiểu rõ tác động tiêu cực của việc học trực tuyến, đặc biệt đối với trẻ nhỏ để có giải pháp kịp thời.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết ở bậc mầm non, ngoài Hà Nội chưa cho trẻ mầm non quay lại trường, 62 địa phương khác dạy học trực tiếp ở hầu hết các cơ sở giáo dục, 4 tỉnh cho dừng một huyện hoặc thành phố do dịch bệnh tăng, bao gồm Cao Bằng, thành phố Cao Bằng, Lào Cai, cấp 3-4 dừng cho trẻ đến trường, Lâm Đồng, thành phố Đà Lạt, Bảo Lộc, Đạ Tẻ, Cát Tiên, Lạc Dương, Đắk Lắk, thành phố Buôn Mê Thuột.
Ở tiểu học, đến thời điểm này có 61 trên 63 tỉnh thành phố tổ chức học trực tiếp, chỉ còn hai địa phương Hà Nội, Vĩnh Phúc hiện học sinh tiểu học ở nhà. Riêng huyện Vĩnh Yên, Vĩnh Phúc học sinh đi học từ ngày 4 tháng 4. Ba tỉnh cho dừng một huyện hoặc thành phố gồm Cao Bằng, thành phố Cao Bằng, Đắk Lắk, thành phố Buôn Mê Thuột, Lâm Đồng, thành phố Đà Lạt.
Ở bậc trung học cơ sở, đến nay 63 trên 63 tỉnh thành phố tổ chức học trực tiếp, riêng Hà Nội khối 6 học sinh chưa đi học trực tiếp hoặc chuyển sang học trực tuyến.
Tỉnh thành phố chuyển trạng thái tổ chức dạy trực tuyến một huyện hoặc thành phố gồm Cao Bằng, thành phố Cao Bằng, Đắk Lắk, thành phố Buôn Mê Thuột, Hà Nam khối lớp 6, thành phố Hà Nội khối lớp 6, Lâm Đồng, thành phố Đà Lạt khối lớp 6.
Bậc trung học phổ thông, tất cả các địa phương đều dạy học trực tiếp ở hầu hết các cơ sở giáo dục, nhất là học sinh lớp 12 để chuẩn bị kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2022 sắp tới.
Thưa quý vị và các bạn, việc xử lý rác thải y tế, đặc biệt là rác thải liên quan đến virus COVID-19 dễ lây lan qua đường tiếp xúc, đã trở thành một vấn đề nhức nhối tại Hà Nội.
Mới đây, UBND thành phố có văn bản gửi các đơn vị liên quan về việc tăng cường quản lý chất thải đối với các trường hợp mắc COVID-19 quản lý tại nhà.
Cụ thể, Hà Nội sẽ kiểm tra xử lý các trường hợp mắc COVID-19 điều trị tại nhà, không phân loại và lưu giữ chất thải phát sinh theo quy định.
Trong công văn, UBND tp Hà Nội yêu cầu căn cứ hồ sơ về giá dịch vụ về công tác phân loại, thu gom, vận chuyển và xử lý chất thải có nguy cơ lây nhiễm SARS-CoV-2 của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên môi trường đô thị Hà Nội.
Yêu cầu Sở Tài chính khẩn trương phối hợp với các sở ngành liên quan xem xét thẩm duyệt giá dịch vụ để công tác phân loại, thu gom, vận chuyển và xử lý chất thải có nguy cơ lây nhiễm SARS-CoV-2 theo chỉ thị của Ủy ban Nhân dân thành phố, báo cáo trong tháng 4 năm 2022.
Sở Tài nguyên và Môi trường chủ trì phối hợp với các đơn vị liên quan kiểm tra, giám sát việc thu gom, vận chuyển và xử lý chất thải lây nhiễm đối với các đơn vị có cơ sở xử lý chất thải nguy hại, có chức năng xử lý chất thải y tế lây nhiễm trên địa bàn thành phố. Phối hợp với Sở Y tế và các cơ quan liên quan nắm bắt, cập nhật diễn biến dịch bệnh và các kịch bản phòng chống dịch bệnh để kịp thời điều chỉnh phương pháp phân loại, thu gom, vận chuyển và xử lý chất thải lây nhiễm phù hợp với thực tế diễn biến dịch bệnh. Sở Thông tin và Truyền thông tăng
Tuyên truyền trên các phương tiện thông tin đại chúng bằng nhiều hình thức khác nhau để người dân nắm bắt, thực hiện các hướng dẫn về việc phân loại, thu gom, lưu giữ chất thải lây nhiễm.
Ubnd tp Hà Nội giao Ubnd các quận, huyện, thị xã tăng cường các biện pháp hướng dẫn, tuyên truyền, phổ biến các quy định về thu gom, phân loại chất thải, khử khuẩn cho người dân.
Chỉ đạo việc thực hiện thu gom, vận chuyển và tổng hợp thông tin số lượng chất thải phát sinh, báo cáo Sở Tài nguyên và Môi trường, Sở Y tế để xem xét, chủ động điều tiết hoạt động thu gom, vận chuyển tại địa phương.

Xếp thứ 24 trên 227 vùng lãnh thổ, số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 trên 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 trên 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN.